Ngày 27 tháng 9, Ubnd thành phố phối hợp với phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam tổ chức lễ khánh thành.
Hệ thống điện năng lượng mặt trời lắp mái tại trường tiểu học Võ Thị Sáu, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Đây là đơn vị thứ tư trên địa bàn được thụ hưởng dự án năng lượng mặt trời do Liên minh châu Âu tài trợ.
Dự án được triển khai từ năm 2017 với nhiều hoạt động, trong đó có lắp đặt thí điểm 10 hệ thống điện lắp mái.
Tại 4 cơ sở công và 6 hộ gia đình trên địa bàn với tổng công suất lắp đặt 49,5 kWp.
Đã góp phần giảm lượng phát thải nhà kính gần 35 tấn khí carbonic một năm. Tổng sản lượng điện tái tạo ra hơn 72.000 kWh một năm.
Với chủ trương thành phố vì môi trường, Đà Nẵng đã và đang xây dựng chính sách, chương trình hành động.
Để trở thành thành phố tiên phong trong việc giảm thiểu khí hậu và nâng cao nhận thức của cộng đồng trong việc ứng phó biến đổi khí hậu.
Trong đó quá trình chuyển dịch năng lượng với ưu tiên tập trung phát triển nguồn năng lượng tái tạo, đặc biệt là nguồn năng lượng mặt trời.